các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong các bản tin thời sự tiếp theo. Ngay sau khi nhận tin báo về việc bắt giữ nghi phạm trên, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã điện khen ngợi Công an tỉnh Yên Bái cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an không quản gian nan vất vả trong điều kiện địa hình rừng núi rất hiểm trở, thời tiết khắc nghiệt, đã mưu trí, khôn khéo, dũng cảm bắt được đối tượng gây án.
Việc bắt giữ nghi can Đặng Văn Hùng đã thêm một chiến công xuất sắc của lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Công an tỉnh Yên Bái và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an nói riêng.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã quyết định thưởng nóng cho các đơn vị tham gia phá án.
Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Yên Bái và các đơn vị chức năng sớm điều tra, làm sáng tỏ các tình tiết và sớm đưa vụ án ra xét xử, ổn định tình hình dư luận trong nhân dân.
Đồng thời yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường các biện pháp công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn trong dịp kỷ niệm những ngày lễ lớn của đất nước.